Giá lợn hơi tại Đồng Nai đang giảm sâu khiến nhiều người chăn nuôi lao đao.
Một trong những nguyên nhân được Hiệp hội Chăn nuôi Đồng Nai nhận định là sau việc phát hiện hơn 4.000 con lợn thịt tại lò mổ Xuyên Á.
Thành phố Hồ Chí Minh sử dụng thuốc an thần, ảnh hưởng đến tâm lý của người tiêu dùng.
Cụ thể, hiện giá lợn hơi ở Đồng Nai đang giảm mạnh so với tháng trước, từ 33.000 đồng một kg xuống còn 25.000 đồng một kg.
Với giá bán này, người chăn nuôi đang lỗ nặng với khoảng 700.000 đồng đến 1 triệu đồng đối với một con lợn xuất chuồng.
Theo Hiệp hội Chăn nuôi Đồng Nai, việc phát hiện lò mổ sử dụng thuốc an thần tại thành phố Hồ Chí Minh.
Ảnh hưởng nghiêm trọng đến người chăn nuôi lợn tại Đồng Nai khi đây là địa phương được xem là thủ phủ chăn nuôi lợn của cả nước.
Với hơn 1,6 triệu con và cung cấp thịt lợn cho thị trường thành phố Hồ Chí Minh chiếm 60.
Do đó, phải có các chế tài cụ thể đối với các lò mổ vi phạm.
Các ngành chức năng cũng cần sớm có giải pháp để tháo gỡ khó khăn cho người chăn nuôi hiện nay.
Bằng việc phải có các cơ sở giết mổ uy tín để người dân yên tâm sử dụng nguồn thịt lợn.
Trước mắt, tỉnh Đồng Nai sẽ mở lại các điểm bán thịt lợn bình ổn giá để kích thích thị trường.